Thông tin từ Bệnh viện Bạch Mai, mới đây, bệnh viện đã tiếp nhận một trường hợp bệnh nhân bị ngộ độc chất.
Phenformin do sử dụng thuốc chữa bệnh đái tháo đường không rõ nguồn gốc. Cụ thể, bệnh nhân là nam giới.
Tuổi ở Hà Nội, mắc bệnh đái tháo đường từ nhiều năm nay, đã tự ý mua thuốc y học cổ truyền không rõ.
Nguồn gốc về để điều trị. Tối ngày 22 tháng 2, bệnh nhân uống rượu, đi ngủ đến sáng sớm ngày 23 tháng 2.
Thì bị hạ đường huyết, hôn mê. Ngay sau đó, bệnh nhân được người nhà đưa đến bệnh viện Bạch Mai.
Trong tình trạng nhiễm toan chuyển hóa nặng, hôn mê. Sau khi khai thác tiền sử được biết, bệnh nhân có uống.
Một loại thuốc y học cổ truyền từ nhiều năm nay để điều trị bệnh tiểu đường. Thuốc này có hình tròn, nhỏ.
Đường kính khoảng 0,5 cm, màu nâu. Nghi ngờ thuốc chứa chất độc, các bác sĩ đã yêu cầu xét nghiệm loại thuốc này.
Kết quả xét nghiệm cho thấy thuốc chứa chất cấm phenformin. Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên,
Giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai, Phenformin là chất cấm ngay từ những năm 70 đến 80.
Của thế kỷ trước đã bị cấm sử dụng làm thuốc điều trị bệnh. Phenformin là một chất có độc tính cao.
gây nhiễm toan chuyển hóa nặng, người uống phải nguy cơ tử vong cao. Trường hợp 5 bệnh nhân nêu trên.
Có thể là do may mắn chỉ uống liều lượng thấp, vẫn bị nhiễm độc hàng ngày nhưng nhẹ. Lần vừa rồi có thể.
Do bệnh nhân uống rượu nên triệu chứng nhanh chóng nặng hơn. Qua đây, bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên.
Khuyến cáo, trên thực tế ở nước ta đã phát hiện nhiều trường hợp ngộ độc chất phenformin đã rất.
Tới tử vong. Chất này cũng được phát hiện trong các viên thực phẩm chức năng quảng cáo chữa đái tháo.
Đường hoặc thuốc y học cổ truyền không rõ nguồn gốc. Chính vì vậy, bệnh nhân khi mắc bệnh cần được.
Thăm khám tại các cơ sở y tế uy tín và cần sử dụng thuốc theo đúng chỉ định của bác sĩ, tránh việc.
Tự ý mua thuốc về sử dụng, nhất là với những loại thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ trên thị trường.